Tổng thống Nga Vladimir Putin và người đồng cấp Thổ Nhĩ Kỳ Tayyip Erdogan tiếp tục có cuộc điện đàm thứ hai trong vòng 2 ngày qua để thảo luận về vấn đề Syria.
Trong các cuộc điện đàm, hai nhà lãnh đạo Nga và Thổ Nhĩ Kỳ đã thảo luận về mối quan hệ song phương cũng như giải pháp cho cuộc xung đột ở Syria, đặc biệt là khả năng phối hợp chống khủng bố.
Nga và Thổ Nhĩ Kỳ vừa mới khôi phục lại quan hệ vốn rơi vào khủng hoảng sâu sắc sau khi Ankara bắn rơi một máy bay quân sự của Nga ở biên giới Syria hồi tháng 11 năm 2015.
Mặc dù vậy, Nga và Thổ Nhĩ Kỳ vẫn có quan điểm khác nhau trong vấn đề Syri.
Moscow ủng hộ chính quyền của Tổng thống Bashar Assad, trong khi Ankara ủng hộ lực lượng nổi dậy.